Liên quan đến việc người dân hai xã Hồng Kỳ và Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Lại chặn xe chở rác vào bãi rác Nam Sơn, phản đối việc chậm trễ trong việc đền bù và di rời người dân.
Ubnd huyện Sóc Sơn đã có văn bản kiến nghị Ubnd thành phố một số nội dung liên quan đến chính sách đền bù.
Theo hướng có lợi hơn cho người dân.
Cụ thể, thành phố sớm có kết luận giải quyết việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở vượt hạn mức 40 m hai.
Đối với giá bồi thường diện tích đất nông nghiệp trồng cây lâu năm trong cùng thửa đất ở.
Đề nghị thành phố cho áp dụng mức bồi thường hỗ trợ bằng 70% giá bồi thường đất ở.
Ngoài ra, huyện Sóc Sơn cũng kiến nghị về chính sách bồi thường hỗ trợ đối với đất nông nghiệp.
đất ở trùng lấn đất rừng, chính sách giá nộp tiền xuất đất tái định cư.
Chính sách hỗ trợ công trình xây dựng trên đất.
Cùng với việc kiến nghị đề xuất chính sách với thành phố.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã cử đại diện các ban ngành, đoàn thể, chính quyền địa phương.
Gặp gỡ và tuyên truyền để người dân không chặn xe rác.